Chị Thu Hương này, không biết là bản tin mùa online hôm nay có gì đặc biệt và có những cái tin tức về an ninh trật tự gì đáng chú ý chị có thể chuyển tới quý vị và các
Vâng, xin chào anh Vũ, xin chào chị Linh Chi.
Chào quý vị và các bạn.
Trong những phút tới đây thì tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn cũng như là anh Anh Vũ và chị Linh Chi những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Tuy nhiên thì có lẽ đáng chú ý nhất vẫn là thông tin về hai phiên xét xử tại Hòa Bình và vụ án Hà Văn Thắm.
Vào ngày hôm qua, Tòa Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự Trần Đức Duy cùng 22 đồng bọn bị truy tố với các tội danh.
Mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Hôm nay thì là ngày thứ hai tiếp tục phiên xét xử và ngay sau đây thì phóng viên Ngô Thủy có mặt tại phiên tòa sẽ thông tin chi tiết.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, tôi đang đứng trước cửa phòng xét xử số 1 của Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Hôm nay là ngày thứ hai diễn ra phiên tòa xét xử đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia từ Lào qua Việt Nam và sang Trung Quốc.
Trong đó bị cáo Trần Đức Duy được xem là bị cáo chính của vụ án cùng 22 đồng bọn khác đến từ các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn.
Ra hầu tòa về các tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Tại phiên tòa cũng đã triệu tập những người là nhân chứng, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Thẩm phán của chủ tọa phiên tòa do ông Hà Quang Dĩnh, có 22 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Đây là vụ án ma túy đặc biệt nghiêm trọng.
Với số lượng bị cáo đông, do đó Công an tỉnh Hòa Bình đã triển khai các phương án và huy động tối đa lực lượng tham gia áp giải, đảm bảo an ninh trật tự cho phiên tòa.
Phiên tòa sáng nay tiếp tục với các nội dung thẩm vấn các bị cáo.
Những thông tin và tình tiết mới của phiên tòa xét xử sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục vào các bản tin tiếp theo.
Hôm nay thì cũng là ngày thứ hai, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo, xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank và 47 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay thì tòa tiếp tục công bố phần tiếp theo của cáo trạng vụ đại án này.
Theo cáo trạng, trong quá trình làm chủ tịch Ocean Bank, Hà Văn Thắm cùng với các đồng phạm là thuộc cấp tại ngân hàng.
Có nhiều vi phạm trong hoạt động tín dụng gây thiệt hại cho ngân hàng và ảnh hưởng nghiêm trọng đến chính sách tiền tệ của nhà nước.
Bên cạnh đó, các vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm và thuộc cấp góp phần gây thiệt hại của ngân hàng gần 2.000 tỷ đồng.
Trong vụ án này, cơ quan tố tụng xác định Hà Văn Thắm là chủ mưu cầm đầu.
Ngoài Hà Văn Thắm bị truy tố thì 47 bị cáo còn lại chủ yếu là lãnh đạo tại hội sở ngân hàng.
Và lãnh đạo các chi nhánh phòng giao dịch của Ocean Bank trên toàn hệ thống và lãnh đạo của công ty BSC.
Trong các bị cáo phải hầu tòa còn có ông Nguyễn Xuân Sơn, sinh năm 1962.
Cựu tổng giám đốc Ocean Bank, là đại diện góp vốn của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN tại ngân hàng.
Trước đó, trong phiên xét xử ngày hôm qua, hội đồng xét xử quyết định tạm đình chỉ vụ án đối với bị cáo Nguyễn Thị Minh Phương.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đại Dương do mắc bệnh hiểm nghèo.
Vào dạng sáng ngày hôm qua, một vụ án mạng đã xảy ra, trong đó nạn nhân là em Nguyễn Văn Hiếu, 18 tuổi.
Học sinh một trường cấp 3 ở thành phố Vũng Tàu.
Và ngay trong ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Và ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng để điều tra về vụ giết người này.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng tại cơ quan công an, do xảy ra mâu thuẫn từ trước vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 2.
Các đối tượng nói trên cùng với ba đối tượng khác đã cầm hung khí đi đánh Nguyễn Văn Hiếu để trả thù.
Tại đường Lê Hồng Phong, khi thấy Hiếu cùng với một nhóm bạn đang đi trên đường.
Thì Trần Văn Tươi và Nguyễn Tuấn Khang là hai trong số các đối tượng trên đã cầm dao tự chế.
Chém nhiều nhát vào chân và đầu của Hiếu làm Hiếu tử vong tại chỗ.
Sau đó các đối tượng đã lên xe máy tẩu thoát, cơ quan công an đã thu giữ được hai con dao gây án.
Và hiện vụ án đang vẫn được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại tỉnh Vĩnh Long vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Huỳnh Hữu Danh, trú tại xã Tân Cuối, huyện Bình Tân để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều cùng ngày, đối tượng Huỳnh Hữu Danh đã đến nhà của anh Huỳnh Thanh Liêm.
Tại huyện Bình Tân gây sự và dùng dao đâm nhiều nhát khiến anh Liêm bị thương nặng.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Liêm đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án thì Danh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Xe máy đèo 3 đèo 4 chở những cô gái trẻ đi vào các quán karaoke đã không còn là điều lạ.
Lực lượng 141 Hà Nội đang kiên quyết tập trung xử lý các hành vi vi phạm này.
Tại đường Vũ Phạm Hàm, Cầu Giấy, tổ công tác đi tuần tra đã phát hiện một chiếc xe máy do nam thanh niên điều khiển.
Không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Lực lượng 141 tiến hành ngăn chặn và xử lý. Hai cô gái kia đứng vào đây, hai cô gái đứng vào đây. Hai em đứng vào đây anh nào. Hai cô gái kia đứng vào đây. Rất vào đây. Hành chính cháu kiểm tra hành chính hai. Yêu cầu hai em mở túi xách ra anh kiểm tra. Rồi hai em đi đâu đây? Bọn em đưa nhau đi ăn. Vì đứa hôm nay đi sinh nhật đấy ạ. Nào. À, thanh niên đi đâu? Nhờ hai bạn đi đâu? Em đi ăn. Đi.
Về công an phường Yên Hòa. Xác.
đây là xe máy đèo bốn xe máy đèo versucht nài nhiệt độ và dùng để xedy tàu
Con gái phía sau không đội mũ bảo hiểm đã ra hiệu.
lực lượng chức năng đưa phương tiện và người về công an phường yên hòa xác minh lập rõ
Trong khi làm nhiệm vụ tại km số 36 quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an tỉnh đã kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát Lào do tài xế Lê Xuân Thủy điều khiển.
Phát hiện trên xe có vận chuyển 242 thanh gỗ chắc cam bốt có tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, ước tính giá trị của số gỗ trên khoảng 100 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa phát hiện và tạm giữ một xe bồn.
Chở gần 18.000 lít xăng dầu có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực vận chuyển và kinh doanh xăng dầu.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Minh Cúc ở thôn 3 xã Đắc Liêng, huyện Lắc.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra chiếc xe bồn biển kiểm soát 47C.
Của doanh nghiệp tư nhân thương mại Hồng Minh ở xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh đang nhập xăng dầu vào hầm chứa của cửa hàng.
Kết quả kiểm tra bước đầu cho thấy là chiếc xe này đang chở 10.000 lít xăng và 8.000 lít dầu.
Có những vi phạm như niêm phong kẹp trì không đúng theo quy định, tài xế không có chứng chỉ nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã lấy mẫu để kiểm tra chất lượng của số xăng dầu đựng trong bồn.
Và tạm giữ chiếc xe cùng với số xăng dầu trên để tiếp tục điều tra làm rõ các hành vi vi phạm.
Liên quan đến vụ ngộ độc tại bản Tà Trải, xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu xảy ra vào ngày 13 tháng 2 vừa qua.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cho biết là kết quả giám định các mẫu máu của nạn nhân thì đều tìm thấy chất methanol, một chất loại.
Một loại chất độc mạnh mà thường chỉ để sử dụng làm dung môi trong công nghiệp hay là phòng thí nghiệm.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tập trung làm rõ nguồn gốc của loại rượu có chứa methanol này.
Tính đến thời điểm này, vụ ngộ độc xảy ra tại địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã có 9 người chết và hàng chục người phải nhập viện.
Điều đáng nói, trong 9 mẫu máu thu được từ các nạn nhân tử vong đều có chứa methanol vượt ngưỡng cho phép nhiều lần.

điều đáng nói trong chín mẫu máu thu được từ các nạn nhân tử vong đều có chứa methanol vượt ngưỡng cho phép nhiều lần
Theo kết quả giám định thì trong mẫu rượu nhiễm methanol chỉ từ nồng độ từ 10 đến 20 độ và người trưởng thành sử dụng từ 5 đến 6 chén là đã dẫn đến ngộ độc và có thể dẫn đến tử vong.
Chất methanol hay còn được gọi là cồn gỗ, cồn công nghiệp là chất độc rất nguy hiểm.
Ngộ độc hay tử vong vì methanol. Nếu tiếp tục thả nổi, không có sự kiểm soát loại chất độc này thì chắc chắn số vụ ngộ độc vì methanol sẽ vẫn còn tiếp diễn.

Phạm tội giết người bị truy nã thì đối tượng này còn phạm một tội nữa và cũng bị truy nã là chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí.
Tiếp theo là đối tượng Phan Phúc Lài, sinh năm 1980, cũng phạm tội giết người và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Bình Lộc, huyện Lộc Hà của tỉnh Hà Tĩnh.
Ngoài ra, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đối với đối tượng Nguyễn Kim Hoàng, sinh năm 1964, về tội làm nhục, hành hung đồng đội.
Mà trong đó làm nhục đồng đội được hiểu là hành vi xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của đồng đội.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại khối 2 phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên, cao 1m67, da ngăm đen, nói giọng Phú Yên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.